Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Mai Văn Hướng, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, giữa tháng 1 năm 2020, đối tượng Hướng hứa hẹn chạy án cho một đối tượng khác.
Với chi phí là 300 triệu đồng để được hưởng án treo.
Ngày 4 tháng 3, Công an Thuận An đã bắt quả tang Hướng đang nhận tiền từ người nhờ chạy án.
Công an thành phố Thuận An đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.